Tin áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông, hồi 19 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở vào khoảng 10,5 độ Vĩ Bắc, 115,5 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 170 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ.
Giật cấp 8, bán kính gió mạnh cấp 6 giật cấp 8 khoảng 80 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 24 giờ tới thì áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 19 h ngày 25 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 11,4 độ Vĩ Bắc.
một trăm mười hai bảy độ kinh đông trên vùng biển phía tây bắc quần đảo trường sa
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 đến 7.
Tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vị tuyến 9,0 đến 13,0 độ vĩ Bắc, từ kinh tuyến 111,5 đến 117,0.

Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động.
Của gió giật mạnh và sóng lớn, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.